Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mùa A Trịa sinh năm 1969.
Trú tại xã Nà Ngự, huyện Sông Mã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 572 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 58,37 g và một số vật chứng khác có liên quan.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Mùa A Trịa đã từng có một tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chỉ trong một tuần ra quân cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Công an huyện Sông Mã đã phát hiện bắt giữ 14 vụ, 14 đối tượng.
Tăng vật thu giữ hơn 5.600 g heroin và 700 viên ma túy tổng hợp.